Tại nhà thi đấu trường Đại học Tôn Đức Thắng, thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra giải vô địch judo quốc tế Việt Nam năm 2000.
Tranh cúp Đại học Cảnh sát Nhân dân lần thứ hai.
Giải vô địch judo quốc tế Việt Nam năm 2016 Cúp Đại học Cảnh sát Nhân dân lần 2.
Có gần 300 vận động viên tham gia của 22 đội đến từ 14 quốc gia và vùng lãnh thổ tham dự gồm.
Hàn Quốc, Campuchia, Singapore, Philippines, Ấn Độ, Indonesia, Hồng Kông, Đài Loan, Lào, Thái Lan.
Pháp, Canada, Thụy Sĩ. Việt Nam có 5 đội tham gia thi đấu.
Các vận động viên judo tham gia 16 nội dung đối kháng nam nữ và hai nội dung quyền Nageno Kata, Juno Kata.
Bên cạnh đó, giải còn có sự tranh tài của các vận động viên judo khiếm thị thi đấu ở năm hạng cân nội dung.
Para Judo quốc tế Cúp Đại học Tôn Đức Thắng lần thứ nhất, lần đầu tiên Para xuất hiện tại giải đấu quốc tế này.
Giải vô địch judo quốc tế Việt Nam năm 2016 là dịp để Liên đoàn Judo Đông Nam Á thẩm định lần cuối.
Trước khi công nhận giải vô địch judo quốc tế Việt Nam là giải đấu chính thức của khu vực.
Giải đấu diễn ra từ ngày 27 đến ngày 30 tháng 10 năm 2015.